Làm việc trực tuyến với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Đắk Nông, Thủ tướng nêu rõ tỉnh cần giải quyết mọi điểm nghẽn để phấn đấu giải ngân 100% vốn đầu tư công.
Số lượng vốn cần giải ngân của tỉnh Đắk Nông không phải là nhiều và Thủ tướng không muốn phải điều chuyển nguồn vốn của tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ Đắk Nông có vị trí chiến lược quan trọng đối với đất nước, đặc biệt là với khu vực Tây Nguyên.
Đây là tỉnh mới được chia tách, nhiều tiềm năng lợi thế nhưng chưa được quan tâm, đầu tư đúng mức để phát triển.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần cố gắng hơn trong cải cách hành chính, xây dựng chính phủ điện tử, liên thông các cơ quan để tạo mọi điều kiện và môi trường kinh doanh thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Về giải ngân vốn đầu tư công, Đắk Nông mới đạt khoảng 35%.
Thủ tướng đề nghị tỉnh nỗ lực nhiều hơn nữa, chủ động kiểm tra, đôn đốc để bảo đảm giải ngân 100% vốn ngân sách trung ương trên địa bàn.